Sau khi truyền hình nhân dân và nhiều cơ quan báo chí phản ánh về thực trạng công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng.
Và Thương mại Trần Đại ở tỉnh Phú Yên đắp đường ngăn dòng sông Ba sai quy định để vận chuyển cát.
Ủy ban nhân dân tỉnh này đã chỉ đạo huyện Phú Hòa khẩn trương xử lý.
Công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng và thương mại Trần Đại được Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên chấp thuận cho phép thi công đường tạm.
Từ đường DH 27 ra mỏ để vận chuyển cát từ huyện Tây Hòa phục vụ công trình khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao Phú Yên.
Tại xã Hòa Quang Bắc, huyện Phú Hòa trong thời gian 3 năm.
Trên cơ sở đó, Ủy ban nhân dân huyện Phú Hòa cấp giấy phép xây dựng có thời hạn cho công ty này.
Triển khai dự án đường tạm thuộc địa bàn khu phố Định Thọ 2, thị trấn Phú Hòa với chiều dài 114 m.
Rộng 4 m, cao hơn cốt nền đất tự nhiên 6 m.
Thế nhưng ngoài 114 mét được cấp phép, công ty còn đổ đất đá xây dựng thêm hơn 200 mét đường ngăn lạch sông.
Trong đó có cây cầu dài hơn 10 mét, làm ảnh hưởng đến đời sống, sản xuất và dòng chảy sông Ba, khiến người dân bức xúc.
Trước thực trạng trên, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã chỉ đạo huyện Phú Hòa khẩn trương làm rõ sai phạm để xử lý.
Đồng thời yêu cầu công ty trách nhiệm hữu hạn xây dựng và thương mại Trần Đại hoàn trả nguyên trạng ban đầu.
Đối với hơn 200 mét đường vi phạm trên sông Ba.